Những ngày gần đây, trên các trang diễn đàn mạng xã hội đang nở rộ dịch vụ đưa người từ các tỉnh về Hà Nội.
Và ngược lại với giá cao gấp nhiều lần so với thời điểm bình thường.
Theo Tiền Phong đưa tin, trên các trang diễn đàn hội đồng hương, xe ghép chuyến, xe tiện chuyến lên Hà Nội và ngược lại.
Chỉ cần nêu muốn lên Hà Nội hoặc từ Hà Nội về các tỉnh là lập tức có hàng chục lời chào mời đưa đón tận nơi.
Chị Lê Vân ở Nam Định cho biết, chị vừa tốn hơn 1 triệu đồng để đưa mẹ từ Nam Định lên Hà Nội trông cháu.
Vì chị bắt đầu phải đi làm sau giãn cách.
Liên hệ thử một vài số điện thoại giao dịch vụ, giá dao động cho một chuyến đi từ Nam Định lên Hà Nội là 1,2 đến 2,5 triệu đồng một lượt.
Chủ xe sẽ dẫn người đi xét nghiệm, test nhanh COVID-19 và lo mọi giấy tờ để đưa người vào Hà Nội.
Giá này không đổi đối với chiều ngược lại từ Hà Nội về Nam Định.
Đối với quãng di chuyển gần hơn như từ Hải Dương đến Hà Nội, giá là khoảng 700.000 đồng một người.
Nếu đi ghép còn 500.000 đồng một người.
Nếu là người có hộ khẩu ở Hải Dương, chủ xe sẽ bao test nhanh COVID-19 để vào Hà Nội và về Hải Dương.
Với một số bên khác đi đường dài rẻ hơn một chút như đi từ Thái Bình lên Hà Nội chỉ hết khoảng 500.000 đồng một người.
Mỗi chuyến đi chỉ chở 2 người thì khách phải tự chủ động test nhanh Covid-19 với giá là 100.000 đồng một người một lần test.
Tài xế chở đến đâu, chốt yêu cầu test thì người đi phải test và chịu chi phí.
Thậm chí, trên nhóm Hà Nội giúp nhau mùa dịch, một tài khoản đăng thông tin muốn về Thanh Hóa.
Thấy giá phải trả là 800.000 đồng.
Có người còn kêu gọi mọi người hỗ trợ tiền hoặc ghép xe để về quê trong hoàn cảnh cực kỳ khó khăn.
Có thể thấy các hội nhóm ở các tỉnh, dịch vụ đưa người đến Hà Nội hoặc ngược lại với các tỉnh cũng khá nhộn nhịp.
Tài khoản người dùng tự có thể đưa nhiều quảng cáo dịch vụ mà không hề có sự quản lý.
Thế nhưng khách hàng chỉ cần có cầu là sẽ có cung.
Loại hình dịch vụ này vẫn tiếp tục được tràn lan.
Và có lẽ nếu không có sự can thiệp hay quản lý theo dõi nắm bắt sát sao từ cơ quan chức năng.
Những vụ việc người dân bị lừa khi vô tình đi xe tự phát hay nghiêm trọng hơn là việc có thể gây lây nhiễm dịch bệnh COVID-19.